Thông tin liên quan đến sự cố tai nạn do cây xanh ngã đổ làm một em học sinh thiệt mạng.
Và nhiều học sinh khác bị thương tại trường trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3, tp Hcm.
Ngay sau khi sự việc xảy ra thì chính quyền địa phương đã kịp thời thăm hỏi.
Đồng thời chỉ đạo cơ quan công an điều tra làm rõ vụ việc.
Sự cố xảy ra vào lúc 6 giờ 22 phút khi nhóm học sinh lớp 6-8, trường trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3.
Đang ngồi ăn sáng trên sân trường chuẩn bị vào lớp học, bất ngờ cây phượng cổ thụ gần đó.
Bật gốc ngã đổ đè vào học sinh, tai nạn khiến 13 học sinh bị thương.
Trong đó một học sinh đã tử vong do chấn thương nặng.
Hỗ trợ cho các gia đình. Lãnh đạo thành phố thì là đã có chỉ đạo là yêu cầu các bệnh viện sẽ dành cái điều kiện tốt nhất cho các cháu. Theo thông tin mới nhất từ Trung tâm cấp cứu 115, ngoài một học sinh tử vong.
Hiện còn 3 em khác bị thương nặng, một số em mức độ chấn thương nhẹ hơn.
Được cho xuất viện điều trị ngoại trú.
Có những em bị thương và có những em mà một em bé đã không còn nữa, rất rất là đáng tiếc.
Mình mong rằng là mùa mưa cũng đã sắp đến rồi.
Mình mong rằng những cái cơ quan chức năng như bên cây xanh.
Mình cắt tỉa những cái nhánh khô, nhánh không còn sức sống nữa.
Hoặc là những cái cây mà chúng ta cảm thấy là nó không còn cái sức sống nữa thì chúng ta nên chặt bỏ đi.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đến viếng tang em học sinh đã mất.
Thăm hỏi những học sinh đang điều trị, đồng thời chỉ đạo công an quận 3.
Điều tra làm rõ vụ việc, được biết cây phượng bị ngã đổ đã được trồng từ năm 1997.
Sau vụ tai nạn này, thành phố chỉ đạo rà soát cây xanh tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng năm vào mùa mưa dông.
Tình trạng cây xanh ngã đổ vẫn còn diễn ra.
Và câu chuyện về bảo đảm an toàn, phòng tránh tai nạn đáng tiếc do cây xanh gãy đổ chưa bao giờ là cũ.